Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C01 đang tiến hành điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 40 xảy ra tại Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam, số 4 Tôn Thất Thuyết.
Phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Trong quá trình điều tra vụ án, ngày 29 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C01 đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với Vũ Mạnh Hùng, quyền trưởng phòng kế hoạch đầu tư Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên.
Ngày 29 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các biện pháp tố tụng theo đúng quy định của pháp luật.